Tại trụ sở Đại sứ quán Việt Nam tại Thái Lan đã diễn ra Đại hội đại biểu Hội sinh viên Việt Nam tại Thái Lan lần thứ nhất, nhiệm kỳ
Dự đại hội có đại diện đại sứ quán và đông đảo sinh viên Việt Nam đang học tập tại các trường đại học ở Thái Lan.
Phát biểu tại đại hội, Đại sứ Nguyễn Hải Bằng đánh giá cao sự năng động, sáng tạo và nhiệt huyết của đông đảo sinh viên Việt Nam tại Thái Lan.
Coi Hội Sinh viên Việt Nam là sân chơi bổ ích, thiết thực cho hơn 600 lưu học sinh đang học tập tại Thái Lan.
Đại hội đã bầu ban chấp hành và chủ tịch, các phó chủ tịch Hội sinh viên Việt Nam tại Thái Lan.
Theo đó, nghiên cứu sinh ngành toán học trường Đại học Chulalongkorn Nguyễn Đăng Hoa Nghiêm được Đại hội tín nhiệm bầu làm chủ tịch nhiệm kỳ thứ nhất của Hội sinh viên Việt Nam tại Thái Lan.
Hôm nay là cái ngày thành lập Hội Sinh viên Việt Nam tại Thái Lan. Thì như nó đóng.
Đánh dấu một cái bước ngoặt rất là quan trọng.
Bởi vì từ nay là tất cả những cái sinh viên Việt Nam tại Thái Lan có một cái sân.
Có một cái sân chơi.
Có một cái trụ sở, có một cái.
Tổ chức hoạt động để từ đó những cái sinh viên có thể gắn kết với nhau và có thể tham gia rất.
Là nhiều những cái hoạt động do Hội Sinh viên Việt Nam tại Thái Lan tổ chức. Ban chấp hành Hội Sinh viên Việt Nam tại Thái Lan.
ban chấp hành hội sinh viên việt nam tại thái lan nhiệm kỳ hai nghìn mười bảy hai nghìn mười chín là cơ quan lãnh đạo
Cao nhất của Hội Sinh viên Việt Nam tại Thái Lan, trực thuộc Trung ương Hội Sinh viên Việt Nam.